Nhân kỷ niệm 87 năm ngày thành lập Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam, tối ngày 20 tháng 10, tại Trung tâm Văn hóa tỉnh Thái Nguyên đã diễn ra đêm chung kết cuộc thi Người đẹp xứ Trà lần thứ tư năm 2000.
Năm nay, cuộc thi Người đẹp xứ Trà lần thứ tư có chủ đề Hương trà sắc Việt đã thu hút gần 90 thí sinh đến từ các địa phương, các vùng trồng chè trong cả nước.
Sinh viên các trường đại học cao đẳng đang sinh sống học tập trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên đủ điều kiện dự thi.
Kết thúc đêm chung kết, giải nhất cuộc thi Người đẹp xứ Trà lần thứ tư năm 2017 cùng giải thưởng trị giá 150 triệu đồng và vương miện đã thuộc về thí sinh Nguyễn Dương Tiểu Vi đến từ thị xã Phổ Yên, Thái Nguyên, sinh viên trường Cao đẳng Du lịch Hà Nội.
Ngoài giải nhì trị giá 100 triệu đồng và giải ba trị giá phần thưởng 70 triệu đồng, ban tổ chức cuộc thi cũng trao 6 giải thành phần, mỗi giải trị giá 20 triệu đồng cho các thí sinh đạt các giải thưởng phụ khác.